Bãi ngoài đê tả sông Kinh Thầy thuộc thôn Chí Linh 3, xã Nhân Huệ, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương có 90 hộ dân đang sinh sống nhiều đời ở đây.
Mấy ngày gần đây, những người dân ở khu vực này đang vô cùng hoang mang lo lắng bởi tình trạng sạt lở đang cuốn đi đất đai sinh sống và canh tác của họ.
Nhiều hộ dân đã phải di rời khẩn cấp và điều đáng buồn là theo phản ánh của người dân thì hiện tượng sạt lở xảy ra là nhiều là do còn nhiều tàu hút cát trái phép ở gần bờ. Những hình ảnh này được ghi lại chỉ ít ngày sau khi vụ sạt lở.
Thiệt hại nặng nề nhất từ vụ sạt lở này.
Hơn 50 con gà chuẩn bị xuất chuồng, đàn lợn 13 con và rất nhiều cây ăn quả, cây hoa màu đã bị sạt xuống lòng sông.
Sau vụ sạt lở gần một tuần, ông Hiền và vợ vẫn đang cố gắng tìm kiếm những tài sản của mình còn sót lại trong đống đổ nát đã bị vùi lấp xuống lòng sông Kinh Thầy.
Giờ 9 rưỡi sáng. 9 rưỡi sáng. Đấy.
Thì bắt đầu nó sạt.

thì bắt đầu nó sạt
Khoảng 1 tiếng rưỡi.
Thì coi là vào đến đây.
Thế là bắt đầu vào đến sân nhà tôi thì là bà con ở đây người ta mới thấy bắt đầu nó sạt nhanh quá.
Người ta mới túm mà người ta mới chạy hết đồ đạc trong gia đình nhà tôi đấy.
Ví dụ như cái tủ gì lằng nhằng người ta vứt hết cả ra đây.
Đấy, xong người ta hãi quá thì người ta không dám chạy nữa.
Còn cửa rả tôi vẫn nguyên si.
Coi là nó tụt một cái là hết, không còn một cái thứ gì nữa.
Theo khảo sát bước đầu.
Cung sạt lở tại.
Khu vực này dài khoảng 120 mét.
Sâu vào khoảng 50 mét.
Và cung sạt thẳng đứng có độ cao 5 đến 6 mét.
Đến thời điểm hiện nay.
Tại điểm xảy ra sự cố vẫn có nguy cơ diễn biến phức tạp.
Các lực lượng chức năng phải thường trực 24/24.
Canh gác khu vực sạt lở để hướng dẫn và cảnh báo người dân.
Tìm hiểu thông tin về nguyên nhân của vụ sạt lở qua những người dân sinh sống lâu năm ở đây.
Họ cho rằng.
Nguyên nhân là do các tàu hút cát trái phép.
Đã đưa vòi hút vào sát phía bờ sông.

các tàu hút cát phía bờ sông này
Cũng theo người dân ở đây.
Ngay sau khi vụ sạt lở xảy ra.
Thì các tàu hút cát đã không còn xuất hiện trên khu vực sông này nữa.
Những người dân ở đây đã không còn dám sống trong chính ngôi nhà của mình nữa.
Vụ sạt lở đã cuốn theo rất nhiều tài sản hoa màu.
Thậm chí là sạt lở đến sát móng nhà của họ.
Những rặng cây, thậm chí là bụi tre và hoa màu đang ở dưới lòng sông kia.
Nó cho thấy cái sự bất ổn về niềm tin của nhân dân ở đây.
Trước sự quản lý chính quyền trong nạn khai thác cát trái phép.